Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như những diễn biến dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Người lao động quê ở miền Tây, Tây Nguyên bắt đầu quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Nhiều chủ doanh nghiệp vừa vui mừng vì có người làm, nhưng cũng không ít nỗi lo.
Từ ngày 25 tháng 10, hai đoàn kiểm tra của Bộ Giao thông Vận tải sẽ kiểm tra việc mở lại vận tải khách của 5 lĩnh vực gồm đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt và hàng không.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh.
các chốt kiểm soát liên tỉnh phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh đã được tháo rỡ từ chiều hai mươi hai tháng mười

trong số ca mắc covid mười chín đang điều trị ở nước ta chỉ có gần ba bệnh nhân nặng trong đó có bốn trăm sáu mươi chín ca phải thở máy can thiệp ít ngô

Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, tỉnh.

Hồ Chí Minh và tỉnh Phú Yên sẽ mở lại đường tour du lịch từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phú Yên và ngược lại.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Anh Nguyễn Cảnh Vịnh, chủ doanh nghiệp sản xuất phân phối lá cửa cuốn ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trước khi chưa có dịch Covid-19, công ty anh có 10 công nhân, gồm 3 nhân viên bán hàng phụ kiện và 7 người làm ở khâu sản xuất lá cửa cuốn.
Thời điểm dịch COVID-19 bùng phát, ba nhân viên về quê, tất cả những người này đều ở các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Những người ở lại, họ quyết định bám trụ thành phố. Tuy vậy, suốt thời gian qua, anh Vịnh vẫn hỗ trợ nhân viên 100.000 đồng một người trên một ngày.
Hiện tại ba nhân viên về quê đã quay trở lại làm việc.
Anh Vịnh cũng tuyển thêm vài nhân viên mới, họ đang trên đường vào Thành phố Hồ Chí Minh.
Thoát được nỗi lo về nhân công, sau khi mở cửa hoạt động trở lại, công ty của anh Vịnh cũng đối mặt với nhiều khó khăn.
Tiến độ nhiều công trình bị chậm, đơn hàng đi liên tỉnh vẫn khó khăn, cộng với số tiền các đại lý nợ lại khi lấy hàng lên đến tiền tỷ.
Khiến công ty gặp nhiều trở ngại trong việc nhập và bán hàng.
Chỉ cần nguồn tiền được xoay vòng, tôi vẫn có thể tiếp tục cố gắng tạo điều kiện hết mức cho những anh em đang làm cho công ty.
Mặc dù không được như trước nhưng có tiền để trả cho công nhân viên hàng ngày để họ có đồng ra đồng vào giúp gia đình là tôi thấy vui, anh Vịnh nói.
Chủ doanh nghiệp này cho hay anh từng trải qua rất nhiều khó khăn trong công việc làm ăn.
Tuy nhiên, mùa dịch vừa rồi là lần đầu lịch sử trong cuộc đời anh gặp phải.
Mọi dòng tiền đều đóng băng, lãi ngân hàng phải luôn trả đều mỗi tháng.
Cụ thể, đoàn kiểm tra số 1 do ông Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải làm trưởng đoàn.
Và ông Nguyễn Xuân Thủy, Phó Vụ trưởng Vụ Vận tải làm Phó trưởng đoàn.
Các thành viên còn lại thuộc Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, Văn phòng Ủy ban Giao thông Vận tải Quốc gia.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các cục quản lý chuyên ngành.
Đoàn kiểm tra số 2 do ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia làm trưởng đoàn.
Và ông Nguyễn Công Bằng, Phó Vụ trưởng Vụ Vận tải làm Phó trưởng đoàn.
Các thành viên còn lại thuộc Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các cục quản lý chuyên ngành.
Đoàn sẽ kiểm tra công tác tổ chức hoạt động vận tải tại Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố từ Ninh Bình trở ra phía Bắc.
Thời gian kiểm tra sẽ kéo dài trong quý 4.
Hai đoàn này sẽ kiểm tra tại Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố, các cảng hàng không, ga đường sắt, bến xe, đơn vị vận tải.
Tạm dừng nghỉ trên đường bộ, cảng, cảng bến thủy nội địa, nơi xếp dỡ hàng hóa.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh có kế hoạch thực hiện nghị quyết của chính phủ.
Quy định thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các hoạt động vận tải hàng hóa cơ bản được hoạt động ở cấp độ 1, 2.
Nhưng với vận tải hàng hóa đường bộ, đường thủy nội địa ở cấp độ 4.
Người vận chuyển hàng hóa bằng xe máy sử dụng công nghệ có đăng ký vận tải hàng không quá 50% số lượng người tham gia.
Hoạt động kinh doanh vận tải hàng khách nội địa liên tỉnh hoạt động bình thường ở cấp độ 1.
Còn ở cấp độ 2 cần hạn chế không quá vượt 50% số lượng phương tiện, số lượng người, đảm bảo giãn cách chỗ trên phương tiện.
Cấp độ 3 hoạt động hạn chế không vượt quá 20% số lượng phương tiện, đối với tuyến cố định không quá 30%.
Còn đối với việc vận chuyển người nội bộ của các cơ sở sản xuất kinh doanh được hoạt động với cấp độ 1, 2.
Cấp độ 3, cấp độ 4 phải đảm bảo một cung đường, hai điểm đến.
Việc dừng hoạt động các điểm chốt kiểm soát nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa.
Và đi lại giữa Tây Ninh với các tỉnh thành phố giáp ranh.
Không yêu cầu kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 đối với người vào tỉnh Tây Ninh.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Tính đến đợt dịch lần thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Việt Nam ghi nhận số ca nhiễm trong nước là 880.149 ca.
Trong đó có 801.847 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 1 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Có 17 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Trong 14 ngày qua như Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Kon Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên và Hòa Bình.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 424.155 ca, Bình Dương 228.316 ca, Đồng Nai 61.103 ca.
Long An 34.139 ca và Tiền Giang 15.548 ca.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã phát hiện 342 ca mắc covid mười chín.
Trong đó Việt Trì có 225 ca tại 18 xã phường, thị xã Phú Thọ có 6 ca tại một xã.
Huyện Lâm Thao có 68 ca tại 10 xã thị trấn, huyện Phù Ninh 38 ca tại 8 xã, thị trấn, huyện Tam Nông 5 ca tại 2 xã.
Hiện toàn tỉnh có 3.413 ca F1, trong đó 264 trường hợp cách ly tập trung và 3.149 trường hợp cách ly tại nhà. Có 10.800.
Chín trường hợp F2 và 392 người về từ vùng dịch.
905 ca trường hợp F3 đang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đánh giá cấp độ dịch theo nghị quyết 128 nqcp.
Toàn tỉnh Phú Thọ ở cấp độ 2, thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ, các huyện Phù Ninh, Lâm Thao, Tam Nông ở cấp độ 2.
Các huyện còn lại ở cấp độ 1, có một xã cấp độ 4.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết đã lập hơn 200 trạm y tế lưu động.
Sẵn sàng ứng phó khẩn cấp khi phát sinh.
Các chùm ca bệnh, ổ dịch mới.
Cụ thể, số ca mắc ghi nhận tại thành phố Vinh là 7 ca, Diễn Châu 1 ca, Đô Lương 1 ca, Thái Hòa 1 ca, Thanh Chương 1 ca.
Trong đó có 1 ca cộng đồng tại thành phố Vinh, 10 ca đều đã được cách ly từ trước.
Bảy ca là F1, 3 ca từ các tỉnh miền Nam về.
Lũy tích từ đầu mùa dịch đến nay trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 2.228 ca bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 712 ca, Yên Thành 225 ca, Diễn Châu 214 ca.
Quỳnh Lưu 163 ca, Cửa Lò 158 ca, Nghi Lộc 106 ca, Nam Đàn 95 ca, Con Cuông 75 ca, Kỳ Sơn 72 ca, Quế Phong 69 ca, Hưng Nguyên 67 ca, Đô Lương 50 ca, Tương Dương 38 ca, Tân Kỳ 33 ca, Anh Sơn 33 ca, Nghĩa Đàn 31 ca, Hoàng Mai 28 ca, Quỳ Hợp 23 ca.
Thanh Trương 22 ca, Thái Hòa 10 ca và Quỳ Châu là 04 ca.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị.
Đã khỏi bệnh ra viện là 1.932 bệnh nhân.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong là 19 bệnh nhân.
Số bệnh nhân hiện tại đang điều trị là 277 bệnh nhân.
Sau đây là một số thông tin khác.
Theo đó, nhiều ca mắc mới ghi nhận tại những nơi đã từng phong tỏa.
Nhiều trường hợp F đã điều trị khỏi khi trở về địa phương.
Tái dương tính hoặc có một số trường hợp ủ bệnh kéo dài.
Tỉnh Đắk Lắk đã khoanh vùng phong tỏa theo diện hẹp.
Tại cuộc họp triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Chủ tịch Ubnd tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phạm Ngọc Nghị thống nhất.
Phân loại cấp độ dịch theo nghị quyết 128 nqcp của chính phủ.
Thực hiện khoanh vùng phong tỏa theo diện hẹp.
Ở đơn vị thôn, buôn, tổ dân phố, siết chặt và nâng cao cấp độ theo cảnh báo của ngành y tế.
Đối với vấn đề cách ly F1 tại nhà.
Đồng chí thống nhất giao quyền cho cấp độ huyện quyết định tùy theo tình hình thực tế của các địa phương.
Tuy nhiên, những nơi nào không đủ điều kiện.
Tiếp tục thực hiện cách ly F1 tại các cơ sở cách ly tập trung.
Về công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk đồng ý cho bệnh viện dã chiến số 1.
Tăng thêm 200 giường bệnh điều trị tầng 1.
Bệnh viện Đa khoa khu vực 333, Trung tâm Y tế Karong Búc mở rộng quy mô.
Tăng số giường bệnh điều trị tầng 2 để đáp ứng với tình hình thực tế.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên chuẩn bị cơ sở, nhân lực sẵn sàng mở rộng quy mô.
Tiếp tục thêm bệnh nhân điều trị COVID-19 ở tầng 3.
Bà Huỳnh Phan Phương Hoàng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch và Tiếp thị Giao thông Vận tải Việt Nam.
Cho biết hiện nay đơn vị sẵn sàng đón khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh và đi các tỉnh thành.
Trong giai đoạn hiện nay, tôi nghĩ chúng ta nên tập trung đón khách theo tour, theo đoàn để quản lý, kiểm tra và đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Hạn chế đón khách tự phát, tự đi để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bà Huỳnh Phan Phương Hoàng nói.
Ngoài ra, khi ban hành bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch, hai tỉnh cần cập nhật thông tin điểm đến kịp thời và phải nhanh chóng chính xác.
Để du khách biết điểm đến nào đang an toàn để lựa chọn đi hay không.
Đặc biệt trong bộ tiêu chí cần có phương án xử lý nếu du khách trở thành F.
Thì tỉnh Phú Yên cũng cần sẵn sàng có cách ứng xử bình tĩnh để không ảnh hưởng đến hoạt động du lịch chung của tỉnh.
Để tăng cường hiệu quả liên kết giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Phú Yên.
Theo bà Bùi Ngọc Hiếu, Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Phú Yên sẽ ngồi lại bàn thảo kỹ lưỡng.
Để triển khai bộ tiêu chí đánh giá an toàn và bản đồ du lịch an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
giữa hai địa phương trong thời gian sớm nhất.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh và Phú Yên cũng sẽ tăng cường liên kết để áp dụng chính sách kích cầu.
Khuyến mãi, hấp dẫn du lịch hai địa phương, góp phần kích cầu thị trường du lịch nội địa.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhấn bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.